Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tôi thân ái gửi tới toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, học viên.
Sĩ nghĩa vụ công an nhân dân, các đồng chí cán bộ hưu trí, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ công an nhân dân, các đồng chí bảo vệ dân phố.
Doanh nghiệp, lời thăm hỏi ân cần và chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất. Năm 2021, tình hình thế giới, khu vực và trong nước diễn biến phức tạp.
Đại dịch COVID-19 ảnh hưởng đến mọi mặt của đời sống xã hội và cuộc sống của nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng, quản lý của nhà nước, điều hành của chính phủ.
Sự phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ hiệu quả của quân đội nhân dân, các ban, bộ, ngành trung ương và cấp ủy chính quyền địa phương.
Được nhân dân tin yêu, ủng hộ, giúp đỡ và sự nỗ lực quyết tâm rất cao của cán bộ chiến sĩ, lực lượng công an nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt, đã bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021.
Tập trung xây dựng, triển khai cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cấp căn cước công dân.
Bố trí công an chính quy về xã, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị, triển khai đồng bộ.
Quyết liệt các biện pháp bảo đảm vững chắc an ninh, trật tự từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Thực hiện tốt vai trò lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Phục vụ tích cực hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Bước sang năm 2022 là năm có ý nghĩa rất quan trọng.
Năm bản lề thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp.
Năm mới, với niềm tin, khí thế thi đua mới, mỗi đơn vị cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Cần phát huy truyền thống vẻ vang và những thành tích đã đạt được.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, gương mẫu, đi đầu trong công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, tiếp tục đẩy mạnh học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và.

Xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh toàn diện.
Thực sự là lực lượng chính trị trung thành và tin cậy của Đảng.
Là thanh bảo kiếm sắc bén, lá chắn thép vững chắc bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân.
Và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Chúc các đồng chí và gia đình năm mới dồi dào sức khỏe, hạnh phúc, thành công.
Chào thân ái và quyết thắng.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đầu tiên là vấn đề cái dịch Covid mình khống chế được. Thứ hai là nền kinh tế phát triển và thứ ba nữa là cả nước yên vui và thực hiện tốt cái nghị quyết của Đảng Đại hội lần thứ 13.
Mong muốn là sang năm 2022 thì là Covid thì được đẩy lùi, thì kinh tế thì được phát triển.
Năm 2022 mình nghĩ là mình mong là nó cuộc sống ổn định hơn và cái dịch bệnh nó được đẩy lùi để cho ổn định cho người dân.
Chúc mọi người là có sức khỏe rất tốt để vượt qua dịch bệnh.
Vâng thưa quý vị, kỳ vọng một năm mới năm 2022 tươi sáng hơn.
Đó là điều mà tất cả chúng ta đều mong muốn khi đã đi qua một năm 2021 với nhiều khó khăn.
Từ tác động của đại dịch Covid 19.
Vậy năm 2022, những tín hiệu đang chờ đón Việt Nam khởi sắc sẽ như thế nào?
Các chuyên gia đánh giá về vấn đề này ra sao?
Đó là nội dung chính của vấn đề và chính sách hôm nay.
Và đây cũng sẽ là tiểu mục chính thức lên sóng từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Trong chương trình An ninh ngày mới trên kênh truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất tới toàn thể quý vị khán giả. Chúc quý vị một năm mới nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và thành công.
Thưa quý vị, năm 2021, nền kinh tế Việt Nam gặp phải khó khăn chưa từng có.
Thiệt hại do dịch bệnh gây ra ước tính có thể lên tới 847.000 tỷ đồng.
Đó là con số không hề nhỏ.
Thế nhưng trong bức tranh gam màu tối vẫn ánh lên nhiều điểm sáng.
Kỳ vọng Việt Nam trở lại lộ trình tăng trưởng vượt bậc.
Năm 2021, Việt Nam nằm trong nhóm 20 nền kinh tế hàng đầu về thương mại quốc tế.
Xuất nhập khẩu của Việt Nam lần đầu tiên vượt mốc trên 660 tỷ đô la Mỹ.
Thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vẫn duy trì đà tăng thường xuyên.
Đạt trên 29 tỷ đô la Mỹ, tăng 0,5 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm trước. Tổng thu ngân sách nhà nước đạt trên 1,18 triệu tỷ đồng, bằng 105.

bằng một trăm linh năm một so với dự toán và bằng một trăm linh bảy năm so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi
2020. Vâng, những con số.

Vậy thì Việt Nam sẽ phải làm gì để viết tiếp câu chuyện tăng trưởng?
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng gặp gỡ tiến sĩ chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong.
Người sẽ đồng hành cùng chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Và xin chúc ông một năm mới thật nhiều sức khỏe, niềm vui và hạnh phúc ạ.
Vâng, rất là cảm ơn Dương Trang.
Năm mới cũng là chúc Dương Trang cùng quý vị khán giả của chương trình.
Một năm mới với nhiều cơ hội mới, thành công mới.
Vâng, nhìn lại năm 2021 đầy khó khăn, kinh tế Việt Nam thì dù bị thiệt hại.
Nhưng mà vẫn có được một số những thành tích ấn tượng.
Vậy thì ông nhìn nhận gì về điều này ạ?
Mặc dầu năm 2021 là một năm khó khăn của Việt Nam.
Nếu không nói là khó khăn nhất trong suốt nhiều năm qua.
Nhưng mà cũng đồng thời ghi nhận rất nhiều những cái dấu ấn tích cực.
Và như bạn vừa mới nói đó, rõ ràng là xuất nhập khẩu.
Cũng như là thu ngân sách là những con số có thể nói là rất ấn tượng.
Tất nhiên bên cạnh những cái.
Nguyên nhân khách quan có thể nói là nhân tố chủ quan rất quan trọng.
Đặc biệt là sự đóng góp của cộng đồng doanh nghiệp.
Cũng như là sự nỗ lực đồng hành cùng với các doanh nghiệp của chính phủ và các cơ quan các cấp.
Trong đó chúng ta phải kể đến là những cái thành công trong quá trình mà kiểm soát dịch bệnh.
Thứ hai nữa là chúng ta đã thực hiện những cái biện pháp hỗ trợ kịp thời doanh nghiệp.
Cũng như là thực hiện các phối hợp với các thị trường xuất khẩu chính.
Nhất là những cái nước mà đang bị dịch bệnh.
Để đảm bảo các chuỗi cung ứng này nó liền và kết nối tốt.
Đảm bảo các dòng hàng hóa được lưu chảy kể cả trong nước.
Cũng như là qua biên giới được suôn sẻ.
Vâng, liệu chúng ta sẽ trở lại mạnh mẽ với đà tăng trưởng bền vững?
Điều đó thì tôi nghĩ là chưa ai dám nói chắc.
Thế nhưng mà nhiều ý kiến cho thấy triển vọng phục hồi của nền kinh tế Việt Nam là rất lớn.
Những cơ sở và tín hiệu nào cho thấy điều này ạ, thưa ông?
Đó là sự ổn định về vĩ mô.
Đó là sự cân đối của những chỉ số rất quan trọng.
Ví dụ như là ngân sách, ví dụ như nợ công, ví dụ như nợ nước ngoài.
Ví dụ như nợ xấu và đặc biệt là lạm phát.
Đồng thời Việt Nam cũng giữ được cái lòng tin của giới đầu tư.
Kể cả giới đầu tư trong nước cũng như nước ngoài.
Bên cạnh đấy nữa đó thì chính phủ đang có những cái nỗ lực rất lớn.
Và đưa ra những quyết sách mới để mà phù hợp với tình hình.
Cũng như đảm bảo cải thiện không ngừng môi trường đầu tư của Việt Nam.
Hơn nữa, Việt Nam cũng đang có những lợi thế rất lớn.
Liên quan tới việc khai thác các cơ hội từ các FTA thế hệ mới.
Liên quan tới cái nguồn lao động trẻ.
Liên quan tới sự nỗ lực của cộng đồng doanh nghiệp.
Và đặc biệt đó là chúng ta đang mở ra những chiến lược mới.
Về khai thác các cơ hội từ cách mạng 4.0.
Ngoài ra chúng ta phải khẳng định rằng là Việt Nam đang có một cái triển vọng rất tốt.
Để mà kiểm soát bệnh cũng như là phát triển kinh tế trong năm 2022.
Đó là chúng ta đã thực hiện tương đối thành công.
Cái chiến lược phủ rộng vaccine.
Với trên 90% người dân đã được tiêm.
Từ 18 tuổi trở lên là tiêm mũi 2.
Và chắc chắn là chúng ta sẽ hoàn thành kế hoạch này trong đầu của năm 2022.
Và từ đó nó tạo một cái nền tảng rất quan trọng.
Cho cái sự ổn định của cái chuỗi cung ứng.
Để giảm thiểu cái tình trạng mà phải giãn cách xã hội.
Hay là cách ly ở phạm vi rộng.
Và đồng thời làm tăng cái lòng tin của người lao động.
Tránh việc đứt gãy các cái chuỗi cung ứng về lao động.
Ngân hàng Phát triển châu Á dự báo trong năm hai nghìn hai mươi.
Mức tăng trưởng của Việt Nam là 6,5.
HSBC dự báo là 6,8.
Còn kinh tế trưởng.
Của Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Jacques Morisset đánh giá mục tiêu tăng trưởng GDP.
Từ 6 đến 6,5% trong năm 2022 của Việt Nam.
Là hoàn toàn khả thi.
Và Việt Nam sẽ viết tiếp câu chuyện tăng trưởng.
Vâng, Việt Nam sẽ viết tiếp câu chuyện tăng trưởng.
Trong năm 2022 này.
Tôi cũng tin là như vậy.
Và những dự báo về kinh tế Việt Nam.
Với những con số vừa rồi là rất tích cực.
Tuy nhiên thì cũng không phải không có khó khăn.
Đặc biệt là khi dịch bệnh vẫn còn diễn biến.
Vậy thì ông chia sẻ gì về điều này ạ?
Chắc chắn là như vậy.
Trong cái bối cảnh dịch bệnh thì không ai có thể nói trước điều gì.
Và đặc biệt thì các dự báo thường có sự điều chỉnh cập nhật rất là nhanh.
Hơn nữa với cái bài học của chủng Delta và làn sóng thứ tư của dịch bệnh.
Rõ ràng cho thấy rằng là năm 2022 còn đối diện với nhiều thách thức.
Đặc biệt với những biến chủng mới.
Hơn nữa chúng ta cũng cần phải chú ý đối diện với những.
Và có kịch bản để xử lý những cái áp lực của năm 2022.
Ví dụ như áp lực tăng về nợ xấu, áp lực tăng.
Phát không chỉ ở Việt Nam mà còn ở xuống chung thế giới.
Rồi chúng ta cũng cần phải có những cái chính sách.
Để đảm bảo sự tiếp tục và ổn định của những chuỗi cung ứng.
Đặc biệt là chuỗi cung ứng xuyên quốc gia.
Trong bối cảnh có rất nhiều những cái sự bùng phát bất ngờ.
Ở các nước mà xuất khẩu chúng ta về dịch bệnh.
Và cuối cùng chúng tôi cho rằng là cái việc mà tung ra một cái gói kích cầu lớn.
Để kết hợp giữa phục hồi hỗ trợ.
Với cái việc đón bắt các cơ hội mới để tăng trưởng mạnh.
Trong thời gian tới chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Đột phá sang cái hướng chủ yếu phát triển chiều sâu.
Và khai thác các cơ hội của cách mạng 4.0 là rất quan trọng.
Đây cũng là một thách thức bên cạnh là cơ hội cho Việt Nam của 2022.
Vâng, vậy theo ông, thách thức lớn đó đòi hỏi chúng ta.
Cần phải đi sớm, đi trước một bước.
Và xây dựng những kịch bản hay là đưa ra những chính sách phát triển kinh tế như thế nào?
Xây dựng ba kịch bản, một kịch bản lạc quan nhất.
Một kịch bản xấu nhất và một kịch bản ở trung bình.
Để từ đó mỗi kịch bản nó ứng với những cái tình huống.
Ứng với những giải pháp và những cái bước chuẩn bị.
Để chúng ta không bị động trong mọi tình thế.
Cái thứ hai nữa đó là chúng ta vẫn phải tiếp tục thực hiện cái mục tiêu kép.
Và trong đó vẫn tiếp tục thực hiện cái ưu tiên là giảm thiểu.
Tình trạng chuyển biến nặng, tử vong của người dân đối với dịch Covid này.
Và đồng thời là kiên quyết không để đứt gãy các chuỗi cung ứng.
Kể cả chuỗi cung ứng trong nước và nước ngoài.
Nhất là các chuỗi cung ứng hàng thiết yếu.
Những cái giải pháp phát triển sẽ phải tập trung nhiều hơn.
Vào cả hỗ trợ về tăng tổng cung và tăng tổng cầu.
Bên cạnh đấy nữa, chúng ta cũng cần phải đấu tranh mạnh mẽ hơn nữa.
Với tình trạng tham nhũng, đặc biệt là tình trạng nhũng nhiễu.
Lạm dụng các cái cơ hội của dịch bệnh để mà làm giàu bất hợp pháp.
Trong năm 2021 thì Việt Nam đã nhanh chóng chuyển từ chiến lược.
Zero Covid sang thích ứng linh hoạt với Covid.
Và dần nới lỏng giãn cách cũng như là mở cửa nền kinh tế.
Vậy thì theo ông, trong năm 2022.
Cách thức Việt Nam cần thích ứng và phục hồi trong đời sống kinh tế ra sao ạ?
Chắc chắn những thách thức của năm 2021.
Sẽ tiếp diễn trong năm 2022.
Đặc biệt là thách thức để kiểm soát dịch bệnh.
Thứ hai là chúng ta vẫn phải tiếp tục xử lý.
Những cái thách thức liên quan tới vấn đề đứt gãy các chuỗi cung ứng.
Đặc biệt là chuỗi cung ứng xuất khẩu.
Bên cạnh đấy nữa là Việt Nam cũng cần phải nhận diện.
Khai thác và vượt qua được những thách thức liên quan tới vấn đề mở cửa rộng hơn.
Đầy đủ hơn vào các FTA thế hệ mới.
Nhất là sang những cái nước mà có cái nền kinh tế phát triển cao.
Và những yêu cầu về hàng rào kỹ thuật rất là lớn.
Rõ ràng là dịch bệnh.
Nó đòi hỏi là chất lượng hàng hóa phải được nâng lên một bước rất mới.
Nó không chỉ là tốt về hàng của cá nhân doanh nghiệp.
Mà còn phải tốt từ cái xuất xứ ở nơi xuất khẩu.
Tức là Việt Nam phải là một nước không dịch bệnh.
Hoặc là dịch bệnh thấp được kiểm soát tốt.
Thì lúc đó hàng của Việt Nam xuất khẩu sang nước mới tốt hơn.
một điểm thích thức lưỡi chung đội dòng rất là quan trọng
Đó chính là vấn đề đào tạo lao động và an sinh xã hội.
Trong cái bối cảnh chúng ta có thể bị giảm bớt những cái cơ hội.
Từ những cái năng lực truyền thống.
Những cái sở trường truyền thống.
Để mà buộc phải tiếp nhận, khai thác và phát triển những cái cơ hội đầu tư mới.
Và cuối cùng là kiểm soát để mà đảm bảo sự ổn định vĩ mô.
Nhất là vấn đề về nợ công, nợ xấu.
Rồi vấn đề lạm phát.
Cũng là những thách thức mà Việt Nam phải đối diện.
Và cần có những kịch bản kỹ cho năm 2025.
Chúng tôi tin rằng là với những kinh nghiệm đã có.
Với những thành công và nền tảng đã có hiện nay.
Cộng với những cái cơ hội mới.
Chắc chắn là Việt Nam đã đang.
Và sẽ tiếp tục ghi nhận những thành công mới.
Của năm mới.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Vâng thưa quý vị, dù trong điều kiện hoàn cảnh nào.
Thì tôi nghĩ rằng khi chúng ta luôn có một niềm tin tích cực.
Biết nắm bắt nhanh cơ hội.
Biết cách tạo đà lớn với những chính sách đi đúng.
Đi chúng để thúc đẩy kinh tế.
Thì tất cả những điều này sẽ giúp cho chúng ta.
Vượt qua mọi thách thức trong năm 2022.
Và trở lại lộ trình phục hồi thực sự.
Và tôi là Dương Trang.
Xin chào và cảm ơn quý vị khán giả.
Đã đồng hành cùng chương trình.
Chính sách và đời sống ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Vào khung giờ này ngày mai.
Trên truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, bước sang năm 2022.
Hàng loạt chính sách mới sẽ có hiệu lực.
Điều chỉnh nhiều hoạt động liên quan.
Trong các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Trong đó thì một số chính sách được áp dụng.
Ngay trong ngày đầu tiên của năm mới hôm nay.
Xử phạt ô tô kinh doanh vận tải.
Không lắp camera giám sát.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Ô tô kinh doanh vận tải.
Gồm taxi, xe khách, xe buýt, xe hợp đồng.
Bắt buộc phải lắp camera giám sát.
Nếu không sẽ bị xử phạt.
Từ 1 đến 2 triệu đồng.
Tăng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Mức lương hưu và mức trợ cấp.
Của người lao động chính thức được tăng.
Mức tăng sẽ từ 7,4.
So với mức lương hưu.
Mức trợ cấp bảo hiểm xã hội.
của tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
2021. Tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động. Năm
Lao động nam được nghỉ hưu.
Khi đủ 60 tuổi 6 tháng.
Tăng 3 tháng so với tuổi nghỉ hưu.
Quy định của năm 2021.
Lao động nữ được nghỉ hưu.
Khi đủ 55 tuổi 8 tháng.
Tăng 4 tháng so với năm 2021.
Thay đổi cách tính thuế.
Với người cho thuê nhà.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Nếu cá nhân chỉ.
Có hoạt động cho thuê nhà.
Thời gian cho thuê không chọn năm.
Doanh thu từ 100 triệu đồng một năm trở xuống.
Thì không thuộc diện phải nộp thuế giá trị gia tăng.
Và thuế thu nhập cá nhân.
Xả nhiều rác thải trả nhiều tiền.
Đây là điểm mới trong luật bảo vệ môi trường.
Sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Luật này quy định chặt chẽ hơn.
Về nghĩa vụ phân loại rác thải sinh hoạt.
Của mỗi gia đình, cá nhân.
Tiếp theo ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với tiểu mục điểm báo.
Nghiêm cấm tặng quà Tết cho lãnh đạo trong hệ thống hành chính nhà nước.
Dưới mọi hình thức là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Được đăng tải trên báo Tiền Phong.
Thủ tướng yêu cầu các cơ quan trong hệ thống hành chính nhà nước.
Thực hiện nghiêm việc không tổ chức đi thăm chúc Tết cấp trên.
Và lãnh đạo các cấp, không tổ chức đoàn của trung ương.
Thăm chúc Tết cấp ủy chính quyền các tỉnh thành phố.
Nghiêm cấm biếu tặng quà Tết cho lãnh đạo các cấp dưới mọi hình thức.
Để đảm bảo cho nhân dân yên tâm đón Tết.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Y tế không để giá thuốc tăng đột biến.
Thủ tướng chỉ đạo ngành y tế chủ động các phương án đáp ứng.
Với các cấp độ dịch covid 19 nhằm phát hiện sớm, khoanh vùng.
Và cách ly điều trị phù hợp ngay khi phát hiện ca bệnh.
Bộ Y tế cũng cần chỉ đạo các bệnh viện, cơ sở y tế.
Ứng trực 24 trên 24 giờ, có phương án đảm bảo đủ nhân lực.
Thuốc, vật tư, thiết bị, nhất là máy thở oxy y tế.
Đảm bảo đáp ứng đủ nhu cầu sử dụng thuốc trong dịp Tết.
Không để xảy ra tình trạng tăng giá đột biến, tăng giá hàng loạt.
Thưởng Tết năm 2022 cao nhất là 1,29 tỷ đồng.
Thấp nhất chỉ 200.000 đồng là thông tin đáng chú ý trên báo Lao động.
Ông Lê Đình Quảng, Phó trưởng Ban Chính sách Pháp luật.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết.
năm nay tình hình thưởng tết khó dừng
Khó khăn hơn so với những năm trước.
Tuy nhiên, nhìn chung người sử dụng lao động rất quan tâm đến thưởng Tết.
Coi như là một biện pháp giữ chân thu hút thêm lao động.
Trong bối cảnh thiếu hụt lao động.
Và đẩy mạnh các đơn hàng sau thời gian tác động của dịch covid mười chín.
Còn người lao động cũng chia sẻ với doanh nghiệp hơn.
Bởi thưởng trong dịp Tết cuối năm.
Tranh chấp về tiền lương, tiền thưởng rất lớn.
Nhưng năm nay vấn đề tranh chấp về lương thưởng Tết khả năng ít xảy ra.
Cả nước đang vui mừng đón Tết Dương lịch 2023.
Tuy nhiên thì tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Nên Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có công văn.
Khuyến cáo người dân chỉ ra đường khi có dịp cần thiết.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các quận, huyện, thị xã.
Thực hiện nghiêm quy định 5K, lắp đặt và triển khai quét mã QR.
Căn cước công dân có gắn chip, tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm.
Các tổ chức cá nhân vi phạm, đặc biệt tại các điểm công cộng.
Nhà ga, sân bay, bệnh viện, chợ, siêu thị.
Không để phát sinh tình trạng tập trung đông người trên địa bàn.
Kiên trì tuyên truyền vận động người dân có việc cần thiết mới ra ngoài đường.
Liên quan đến vụ án bé gái 8 tuổi tử vong.
Sau khi bị hành hạ tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đại tá Nguyễn Sĩ Quang, Phó Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đây là một vụ án rất đau lòng và phải xử lý nghiêm.
Để tăng tính răn đe cho xã hội.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cơ quan điều tra đã thu thập chứng cứ.
Khởi tố bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi.
Để điều tra về hành vi hành hạ trẻ em.
Tiếp đó, cơ quan điều tra tiếp tục bắt khẩn cấp.
Người cha của bé gái là Nguyễn Kim Trung Thái, 36 tuổi.
Để điều tra về hành vi ngược đãi hành hạ trẻ em.
Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo công an quận Bình Thạnh.
Tập trung điều tra, xử lý làm án điểm.
Để cảnh tỉnh răn đe chung cho toàn xã hội.
Không để tình trạng hay các vụ việc nghiêm trọng như vậy xảy ra.
Trong chương trình An ninh ngày mới sáng mai.